thẩm trú của em đã hết hạn rồi cũng nhờ được mấy anh nên bạn em cũng có thời gian để đến làm hoàn tất tụ tục của mình
Phố Đà Nẵng lại bắt tay ngay vào công việc tăng ca của mình. Mong muốn gia hạn tạm trú từ lâu nhưng chưa đi làm được, thì nay chị Nguyễn Thị Lượng, trú tại chung cư CT02 không cần đi đâu xa vì công an phường đã triển khai ngay dưới sảnh chung cư nơi chị sinh sống. Tạm trú của em đã hết hạn rồi nên cũng nhờ được mấy anh nên bạn em cũng có thời gian để đến làm hoàn tất thủ tục của mình và cũng rất mong, rất vui vì được các anh rất là tận tình chu đáo để hỗ trợ người dân hết mình.
Không để nhân dân mất thời gian công sức đi tìm mà trực tiếp lực lượng công an cơ sở sẽ xuống với bà con từ 6 giờ đến 20 giờ tối hàng ngày.
Hơn chục điểm tiếp dân lưu động như thế này được công an phường khảo sát kỹ càng nhằm mang lại sự thuận lợi nhất cho nhân dân.
Bên cạnh đó, công an phường cũng tuyên truyền để người dân nâng cao nhận thức, tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, hạn chế tiềm ẩn phức tạp về an ninh trật tự.
Đặc biệt hơn khi bất cứ ai đến giao nộp đều được tặng quà mang về.
Qua những lời vận động của công an phường Hòa Thọ Đông thì em cũng có nhận thức được là để những cái hung khí này trong nhà nó không có được tốt.
Những lúc nóng nảy mình không kiềm chế được bản thân mình gây ra những sự đáng tiếc.
Bên cạnh việc cảnh sát khu vực được tăng cường xuống khu dân cư, tổ dân phố để hỗ trợ người dân giải quyết công việc ngoài giờ hành chính.
Thì công an phường cũng duy trì các tổ tuần tra.
Kiểm soát lưu động, khép kín địa bàn, kịp thời phát hiện, chấn chỉnh những biểu hiện vi phạm pháp luật.
Lực lượng cảnh sát khu vực sẽ tiến hành làm việc với người dân, giải quyết tất cả các thủ tục hành chính cho người dân.
Một cách nhanh nhất, chính xác nhất và từ đó trao trả kết quả tại từng hộ gia đình.
Để người dân không phải mất thời gian đi lại nhiều và từ đó tạo niềm tin cho người dân về lực lượng công an nhân dân.
Và giữ vững được cái an ninh trật tự.
Mặt trời đã tắt nắng từ.
Lâu, nhưng sự nhiệt tình của mỗi cảnh sát khu vực, công an phường ở Hòa Thọ Đông dành cho bà con thì không hề giảm.
Dẫu việc tăng ca sẽ mất thêm nhiều thời gian của cá nhân, nhưng ai cũng tin rằng sẽ được bà con yêu thương nhiều hơn.
Khí thế tăng ca vì nhân dân phục vụ, vì thế mà được lan tỏa rộng khắp.